Tại Đồng Nai, qua một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Siết chặt quy định của Ubnd tỉnh hạn chế người dân không ra ngoài đường.
Từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau để phòng chống dịch.
Lực lượng công an trong tỉnh đã xử phạt 13.000 trường hợp vi phạm.
Quy định giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Với tổng số tiền 20 tỷ đồng.
Tình hình dịch COVID-19 tại Đồng Nai vẫn diễn biến rất phức tạp.
Số ca ghi nhận lây nhiễm trong cộng đồng vẫn còn cao.
Lãnh đạo công an tỉnh đề nghị các địa phương, sở ngành, đơn vị liên quan.
Cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền để người dân hiểu.
Và chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch, không ra đường khi không thật sự cần thiết.
Qua hơn một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cho thấy.
Vẫn còn tình trạng người dân không chấp hành nghiêm quy định.
Vẫn còn tình trạng chặt ngoài lỏng trong ở những xã phường đang cách ly phong tỏa.
Đặc biệt tại các khu nhà trọ công nhân do điều kiện cơ sở vật chất chật hẹp.
Nên nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.